Cuối năm là thời điểm tình hình trật tự an toàn giao thông thường có những diễn biến phức tạp.
Công an tp Hcm đang chỉ đạo các lực lượng chức năng tăng cường công tác phối hợp tuần tra.
Kiểm soát, chấn áp tội phạm, giữ vững an ninh trật tự, an toàn giao thông trên địa bàn.
Vào lúc 9 giờ 40 ngày 15 tháng 12 29 tại Kinh Dương tên lửa Bình Tân.
Ông Nguyễn Bình Phương điều khiển xe mô tô biển số 54K4 8323 đi vào đường cấm.
Không có giấy phép lái xe.
Phạt 350.000, giữ giấy phép lái xe 2 tháng.
Còn những cái phần này á, khi mà anh xuất trình xử lý người ta sẽ ra cái mức phạt cho anh.
Những trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ như thế này xảy ra khá phổ biến.
Tiềm ẩn nguy cơ cao gây tai nạn.
Từ đầu tháng 12 đến giữa tháng 2 năm 2015.
Công an tp Hcm tập trung tuần tra kiểm soát.
Xử lý triệt để.
Các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt, tại vị trí điểm đen tai nạn giao thông, nạn xe dù bến cóc. Đã là tài xế chuyên nghiệp rồi.
Phải tuân thủ theo pháp luật thôi. Thứ nhất là mình chạy xe rồi thì phải cho an toàn, đảm bảo khách. Thứ hai thì rượu bia thì mình đã biết rồi, uống thì nó đâu có tốt cho cơ thể đâu. Mấy anh làm như là tốt, nhiều khi phòng chống này kia như anh em như hạn chế khắc phục tai nạn, cái đó là hay cho mình luôn, vừa an toàn giao thông luôn. Thời gian nó cũng lẹ, mấy anh cũng khắc phục cho lẹ chứ không phải là để chậm trễ gì cái chuyện tiến lộ của mình. Thời điểm cuối năm, Cảnh sát giao thông Công an thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung kiểm soát hành vi vi phạm về nồng độ cồn.
Ma túy và những hành vi vi phạm như chạy quá tốc độ, đi không đúng làng đường, phần đường.
Phương tiện chở quá tải, quá số người quy định.
Bên cạnh đó, chốt trực tại các giao lộ, điểm nóng điều tiết hạn chế ủng tắc giao thông tại các điểm nóng.
Như bến xe miền Đông, bến xe miền Tây, sân bay Tân Sơn Nhất, cảng Cát Lái.
Và các khu vực biểu diễn nghệ thuật bắn pháo hoa chào đón năm mới.